Trực tiếp từ Hồ Bửu Phương, còn bà Trương Mỹ Lan chỉ vài lần đầu chỉ đạo bị cáo kết hợp với Bửu Phương tham gia việc giải quỹ.
Nếu không có Phương thì không thể giải quỹ.
Vậy những khi Hồ Bửu Phương nghỉ phép hoặc vắng mặt tại công ty thì việc thực hiện giải quỹ thế nào?
Luật sư hỏi.
Phải có anh Bửu Phương thì mới quyết định được việc giải quỹ, Phương Anh trả lời.
Trong bản khai, bị cáo Phương Anh từng viết một ngày số tiền giải quỹ là vài trăm.
Thậm chí trên cả ngàn tỷ đồng, theo nhu cầu sử dụng tiền của bị cáo Trương Mỹ Lan có đúng không?
Khi luật sư hỏi câu này thì bị cáo trả lời là đúng như vậy.
Theo trình bày của bị cáo này, nếu Hồ Bửu Phương nghỉ phép hoặc bận công tác.
Không quyết định thì việc giải quỹ để cắt và lấy dòng tiền ra theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Nguyễn Phương Anh sẽ kết hợp với Phan Chí Luân sử dụng hợp đồng tín dụng để rút tiền ra trước.
Sau đó cung cấp danh sách công ty, cá nhân hứa mua bán, chuyển nhượng cổ phần để hợp thức hóa việc giải quỹ sau.
Theo hồ sơ, Nguyễn Phương Anh làm việc tại Vạn Thịnh Phát từ năm 2009 đến năm 2018.
Phương Anh được bà Lan giao nhiệm vụ quản lý, điều hành các nhân viên trong công ty Sài Gòn Peninsula.
Trong việc tìm người đứng tên đại diện pháp luật các công ty ma, đứng tên cổ phần, đứng tên vay vốn.
Ký chứng từ rút nộp tiền để tạo dựng hồ sơ vay vốn khống, rút tiền giải ngân tại ngân hàng SCB.
Cuối năm 2019, Phương Anh được bà Lan bổ nhiệm làm Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sài Gòn Peninsula.
Và là đầu mối phối hợp cùng các lãnh đạo chủ chốt trong ngân hàng SCB để tạo lập hồ sơ vay khống.
Ngoài ra, Phương Anh còn được bà Lan giao theo dõi toàn bộ việc thu, chi tiền giải ngân từ SCB.
Và các nguồn tiền khác, phối hợp với Hồ Bửu Phương, Hà Thục Kim, Đặng Phương Hoài Tâm và Phan Chí Luân.
Để giải quỹ các khoản vay đã được ngân hàng SCB giải ngân vào tài khoản công ty thụ hưởng cuối cùng.
Bị cáo Phương Anh khai nguồn tiền trả cho chi phí thẩm định giá, những người đứng tên đều lấy từ các khoản giải ngân.
Mỗi năm, bị cáo được cấp kinh phí hoạt động là 100 tỷ đồng. Số tiền này dùng để trả lương cho các cá nhân đứng tên công ty ma.
Cáo trạng xác định để hợp thức hóa việc rút tiền đã được ngân hàng SCB giải ngân theo phương án khống, cắt đứt che giấu dòng tiền.
Tránh sự phát hiện xử lý của các cơ quan chức năng, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo Nguyễn Phương Anh, Hồ Bửu Phương, Đặng Phương Hoài Trâm, Phan Chí Luân.
Lập phương án thực hiện việc giải quỹ bằng việc lập các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống.
Từ đó có thể sử dụng tiền mà không bị các cơ quan chức năng kiểm tra xử lý, né tránh việc phải nộp thuế theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, phối hợp với Nguyễn Phương Hồng, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung là cán bộ của SCB cho các cá nhân được thuê đứng tên người thụ hưởng khoản vay.
Đứng tên cổ phần để ngân hàng ký chứng từ rút nộp tiền.
Chiều ngày 13 tháng 3, phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan cùng 85 đồng phạm trong vụ án sai phạm tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB.
Đã bước vào ngày làm việc thứ bảy.
Các luật sư tiếp tục phần xét hỏi đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các cựu cán bộ ngân hàng SCB về thủ đoạn cho vay và đảo nợ tại ngân hàng này.
Qua đó, bị cáo Trương Mỹ Lan khẳng định hàng chục tỷ đồng đã cho thì không nhớ đến nữa.
Được hỏi về lý do tại sao lại chọn ông Bùi Anh Dũng làm Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, bà Trương Mỹ Lan khẳng định việc này không phải bà chọn.
Về việc thưởng cho ông Bùi Anh Dũng 40 tỷ đồng vào các năm 2020 và 2021, bà Lan nói không nhớ.
Tôi không nhớ, tôi chỉ biết anh.
Dũng làm chủ tịch, vợ anh làm ở SCB, con cũng làm ở SCB. Anh Thành mới nhờ tôi nói là vợ con làm chung vậy kỳ lắm.
Tôi nói với anh Dũng là cho vợ nghỉ đi, chị cho ít tiền yên ổn đời sống, bởi tôi đâu có nhờ anh Dũng gì đâu.
Tôi không nhớ 20 tỷ hay 40 tỷ, bà Lan khai.
Tương tự, luật sư hỏi bà Lan về quan hệ giữa bà và bị cáo Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Thì bà Lan cho rằng không có quan hệ gì.
Được hỏi bị cáo có thưởng cho Hoàng không, bà Lan nói.
Cái gì tôi cho rồi thì tôi không nhắc, không nhớ tới nữa.
Việc bị cáo xác định có cho và cho tổng thể nhân viên, bị cáo xác định cho tiền thì không có liên quan đến hội đồng quản trị.
Hay tổng giám đốc phải xét duyệt số cổ phần cho nhân viên SCB không?
Luật sư hỏi. Bà Lan nói không biết ai thực hiện xét duyệt cổ phần cho nhân viên của SCB, tôi chỉ cho thôi.
Toàn bộ là tiền của tôi, tôi không lấy tiền của bất cứ ai để đem cho, bà Lan nói.
Luật sư hỏi, lấy gì để chứng minh tiền bị cáo cho bộ phận nhân viên SCB?
Thì bà Lan trả lời, tôi không cần chứng minh vì nó vốn rất nhỏ với tôi.
Trả lời luật sư bào chữa cho mình, bà Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB cho biết.
Khoản vay đã cơ cấu là khoản vay đã tới thời hạn trả, nhưng không trả thì được cơ cấu khoảng thời gian dài hơn.
Gồm cơ cấu cả gốc và lãi hoặc cơ cấu gốc trả lãi.
Thực tế hầu như tại SCB là khoản vay ngắn hạn, khi tới hạn chỉ có hai phương án là trả vào hoặc cơ cấu.
Trả vào là có khoản vay mới để đáo hạn khoản vay.
Cũ, khoản vay mới thì dòng tiền không đi ra ngoài mà để trả cho khoản vay cũ.
Khi được hỏi về 617 hồ sơ vay vốn từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 8 năm 2022 có bao nhiêu khoản vay không có giải ngân.
Mà chỉ tất toán nợ cũ tạo nợ mới, bà Dung nói không nhớ được vì số lượng nhiều.
Thời gian lâu, cũng không thống kê khoản nào rút ra, khoản nào đi tiền mặt nên không có số liệu chính xác.
Về giải ngân bao nhiêu và nợ bao nhiêu.
Có nhiều khoản vay vào thời trước khi bà Dung bị bắt.
Là thời điểm đến hạn rút tiền khoản vay tại SCB, hầu hết là vay để thanh toán khoản vay cũ.
Bị cáo nghĩ mình làm sai, mình nhận, không né tránh.
Nhưng số liệu quá lớn, lên đến hơn 200 tỷ, số giải ngân không chỉ trả cái cũ.
Bị cáo nghĩ hành vi chỉ là che giấu, chứ số tiền thất thoát thì đã có từ trước rồi.
Nên bị cáo mong tòa xem xét phần số liệu thất thoát cho rằng bị cáo gây nên.
Bà Dung trần tình.
Bà Dung cũng thừa nhận đối với khoản vay 1.500 tỷ đồng của công ty Tường Việt.
Là bà đã làm sai quy trình tín dụng.
Thời điểm thực hiện, tài sản đảm bảo là khoảng 39 triệu cổ phần của Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Sài Gòn.
Công ty này có dự án lớn bên quận 2.
Bị cáo đánh giá cao cổ phần đó.
Sau này, khối tài sản đảm bảo được rút ra và đổi bằng tài sản khác.
Bà Dung xin hội đồng xét xử xem xét lại thiệt hại.
Dự án được thế chấp tại SCB tương đương 35% cổ phần, tức khoảng 35.000 tỷ.
Nên tài sản đó đảm bảo cho nhiều khoản vay tại SCB.
Sáng ngày 13 tháng 3, các luật sư tiếp tục phần xét.
Hỏi đối với các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đề nghị hội đồng xét xử xem lại cáo buộc việc thành lập 1.000 công ty ma.
Vì các công ty này đều có tài khoản, có số dư và không liên quan đến Vạn Thịnh Phát.
Tại phần xét hỏi của các luật sư vào chiều ngày 12 tháng 3.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Đã cảm ơn các cơ quan tiến hành tố tụng tạo điều kiện cho bà trong suốt thời gian qua.
Và bản thân bà tôn trọng các lời khai của các bị cáo khác, cáo trạng cũng như kết luận điều tra.
Tuy nhiên, bà Lan phủ nhận cáo buộc chiếm đoạt tiền của SCB.
Bà lý giải, tập đoàn Vạn Thịnh Phát được thành lập từ tài sản của gia đình bà.
Lúc hợp nhất SCB trong bối cảnh ba ngân hàng là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ nhất.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa và Ngân hàng SCB cũ đang bị rút tiền.
Và nhà nước vận động nhiều doanh nghiệp nhưng không ai dám vào.
Bản thân bà cũng từ chối rất nhiều lần và Ngân hàng Nhà nước đề nghị bà cố gắng mua được 65% cổ phần.
Để ổn định ngân hàng, kêu gọi đối tác, ưu tiên các đối tác nước ngoài, cho mượn tài sản để đầu tư vào SCB.
Do thấy trách nhiệm của mình cũng chỉ là cho mượn tài sản, tìm kiếm đối tác nên bà Lan đã đồng ý.
Và cho mượn khách sạn Windsor trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Bị cáo khi đó nghĩ cố vấn chỉ là ở vòng ngoài thực hiện ba việc nêu trên nên đồng ý.
Bị cáo phải vay mượn, dùng hết toàn bộ tài sản của gia đình để thực hiện tái cơ cấu.
Tài sản bị cáo không đủ và bị cáo phải nhờ sự trợ giúp của bạn bè, bà Lan trình bày.
Cũng như các phiên tòa trước đó, bà Lan cho rằng bà mạo hiểm tham gia vì tin với bất động sản của bản thân.
Có thể giúp ngân hàng SCB thực hiện tái cơ cấu thành công và hiểu rõ nếu tái cơ cấu không thành công thì bà sẽ mất hết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát mong hội đồng xét xử xem xét lại cáo buộc thâu tóm SCB.
Vì nếu muốn thâu tóm ngân hàng này thì bà phải đưa toàn bộ người nhà vào quản lý.
Nhưng bà chỉ thực hiện đúng vai trò nhiệm vụ của mình khi hứa tham gia tái cơ cấu.
Đồng thời, các cổ phần không phải của riêng bà mà còn là của bạn bè và những tài sản mà bà đưa vào, rút ra chỉ nhằm tái cơ cấu SCB.
Cũng tại phiên tòa chiều ngày 12 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị xem xét lại cáo buộc việc thành lập 1.000 công ty ma.
Vì các công ty này đều có tài khoản, có số dư và không liên quan đến Vạn Thịnh Phát.
Theo cáo trạng, trong quá trình hoạt động, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã thành lập, xây dựng hơn 1.000 doanh nghiệp gồm các công ty con.
Công ty thành viên trong và ngoài nước được chia thành nhiều tầng lớp hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Trong đó, tập đoàn Vạn Thịnh Phát giữ vai trò trung tâm, nắm giữ cổ phần, kiểm soát toàn bộ hoạt động của các công ty trong hệ sinh thái.
Và thường không tham gia trực tiếp vào hoạt động kinh doanh.
Nhóm các công ty được gọi là công ty ma này được thành lập để lấy pháp nhân góp vốn đầu tư vào các dự án.
Vay vốn ngân hàng, thực hiện việc đảo nợ hoặc ký hợp đồng hợp tác thi công.
Trả lời luật sư Phan Trung Hoài về 1.000 công ty ma, bị cáo Lan đề nghị hội đồng xét xử xem xét kỹ cho bị cáo.
Bà nói trong giai đoạn điều tra, bà có hỏi công ty ma là gì thì được giải thích là công ty không hoạt động.
Tôi hỏi công ty ma là gì vì các công ty đều có tài sản đảm bảo và hoạt động, bà Lan lý giải.
Qua đó, bà Lan Kính đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại về số tiền quy buộc là chiếm đoạt, gây thiệt hại.
Xem xét thật kỹ các tội danh đã quy buộc đối với bà, các cơ quan tiến hành tố tụng có phương án hỗ trợ để bà khắc phục hậu quả.
Bị cáo vẫn giữ nguyên các cam kết khắc phục hậu quả và đề nghị chuyển 1.000 tỷ đồng của ông Nguyễn Cao Trí cho SCB để khắc phục.
Bị cáo đồng ý ủy quyền toàn bộ, không hủy ngang các số cổ phần của bị cáo, gia đình, bạn bè cho Ngân hàng Nhà nước để tiện quản lý SCB.
Các tài sản phải định giá đúng giá thị trường.
Qua 7 ngày xét xử đại án Vạn Thịnh Phát, vai trò của bà Trương Mỹ Lan với thủ tục rút ruột ngân hàng SCB được phơi bày qua cáo trạng và lời khai từ các bị cáo.
Trước tòa, 79 trên 86 bị cáo, 5 người đang bỏ trốn, thừa nhận cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát là đúng pháp luật.
Nhiều bị cáo đã trần tình về vi phạm bắt nguồn từ niềm tin tuyệt đối vào bà Trương Mỹ Lan, dẫn đến chuỗi hành vi phạm tội liên tiếp.
Theo cáo trạng năm 2011, khi chính phủ chủ trương sáp nhập, tái.
Các ngân hàng yếu kém là SCB, Việt Nam Tín Nghĩa và Đệ Nhất.
Những ngân hàng mất thanh khoản do quản trị thiếu hiệu quả đã tự nguyện hợp nhất.
Lúc này, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan đã là bà chủ đứng sau hai ngân hàng SCB cũ và Việt Nam Tín Nghĩa.
Quyết định thu gom hết cổ phần của Ngân hàng Đệ Nhất.
Ngày 1 tháng 1 năm 2012, SCB trở thành ngân hàng tư nhân có tổng tài sản lớn nhất.
Chỉ đứng sau 4 ngân hàng có vốn nhà nước là Vietcombank, BIDV, Vietinbank và Agribank.
Sau sáp nhập.
Bà Lan chủ trương sử dụng thân tín và thuê người đứng tên để thu gom 86% cổ phần SCB.
Đến năm 2018, tỷ lệ trên nâng lên 91%.
Đồng nghĩa việc Chủ tịch Vạn Thịnh Phát Trương Mỹ Lan chi phối mọi hoạt động của ngân hàng này.
Bằng thủ đoạn lập khống hồ sơ, cho vay, giải ngân, bà Lan đã vay tổng cộng hơn 1 triệu tỷ đồng của SCB.
Gấp 100 lần vốn điều lệ của ngân hàng khi mới sáp nhập là 10.584 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ khi ngân hàng hợp nhất vào năm 2000.
Đến lúc vụ án bị khởi tố vào tháng 10 năm 2022.
Bà Lan đã chỉ đạo giải ngân 2.527 khoản vay ở SCB.
Bình quân mỗi hồ sơ có dư nợ hơn 422 tỷ đồng.
Trong hơn 10 năm đó, SCB luôn thuộc nhóm ngân hàng chào mời lãi suất tiết kiệm cao nhất Việt Nam.
Do đó, tỷ lệ tăng trưởng tiền gửi tại ngân hàng này thường tương đương hoặc cao hơn mức bình quân.
Của toàn ngành ngân hàng, thu hút được nhiều người gửi tiền.
Nhưng SCB đã dành hơn 93% tổng ngân sách cho vay chỉ để phục vụ yêu cầu của bà Trương Mỹ Lan.
Cáo trạng nêu, mỗi khi đến hạn trả nợ, bà Lan lại tiếp tục tạo lập những khoản vay mới.
Để tất toán nợ cũ, song song với việc phục vụ các nhu cầu khác.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, nhóm khách hàng liên quan đến bà Lan có 1.284 khoản vay.
Với dư nợ gốc là 483.971 tỷ đồng, tương đương gần 377 tỷ mỗi hồ sơ tín dụng.
Hơn 85% trong số này là các khoản vay được lập sau năm 2000.
Toàn bộ hồ sơ của nhóm Vạn Thịnh Phát.
Tại SCB trên giấy tờ đều tuân thủ nguyên tắc giá trị tài sản đảm bảo lớn hơn số tiền cho vay.
Nhưng kết quả thẩm định sau cùng trong quá trình điều tra kết luận.
Chỉ có 520 trong số 1.166 mã tài sản đảm bảo đủ điều kiện pháp lý.
Để trích lập dự phòng rủi ro cho các khoản vay liên quan đến nhóm Vạn Thịnh Phát.
Tổng giá trị hơn 179.000 tỷ đồng, tương đương 37% dư nợ gốc đã được giải ngân cho bà Lan.
tính đến ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Phần chênh lệch còn lại với dư nợ gốc là 300.
Tỷ đồng được Viện Kiểm sát xác định là số tiền bà Trương Mỹ Lan chiếm đoạt của SCB.
Phần nợ gốc này còn phát sinh hơn 193.000 tỷ đồng tiền lãi.
Được cáo trạng xem là thiệt hại bà Lan gây ra cho SCB vì không thể thu hồi sau khi vụ án được khởi tố.
Tại tòa, các bị cáo đều mong muốn được khắc phục hậu quả.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan đồng ý ủy quyền cho Ngân hàng Nhà nước xử lý số cổ phần của mình ở SCB.
Và đưa 13 tài sản khác ngoài danh mục tài sản đã kê biên phong tỏa để khắc phục hậu quả vụ án.
Đồng thời, bị cáo Trương Mỹ Lan cũng có nguyện vọng chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí hoàn trả cho mình.
Số tiền đã được xác định do bị cáo Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt của bà Lan để đưa vào ngân hàng SCB nhằm khắc phục thiệt hại.
Những diễn biến mới nhất của phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.